Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ và gia đình tận tình chăm sóc, cứu chữa.
Song do tuổi cao, sức yếu, đồng chí Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Nguyên tư lệnh bộ đội Trường Sơn, đã từ trần hồi 11 h 42 phút ngày 4 tháng 4 năm 2019 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Hà Nội.
Trên 80 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương sao vàng, huân chương quân công hạng nhất, huy hiệu 80 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.
Sau đây là thông báo về lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định ban lễ tang nhà nước gồm 23 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng ban.
Linh cữu đồng chí Đồng Sĩ Nguyên quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Lễ viếng từ 7 giờ 30 phút đến 12 giờ 30 phút thứ Tư ngày mười tháng 4 năm 2000.
Lễ truy điệu từ 12 h 30 phút, lễ di quan từ 13 h 15 phút cùng ngày.
Lễ an táng hồi 17 giờ cùng ngày tại nghĩa trang công viên Vĩnh Hằng.